Tật, trẻ em dưới 6 tuổi, 50% giá vé tháng với học sinh, sinh viên, người lao động các khu công nghiệp, người cao tuổi.
Giá vé tháng cho người lao động tại các văn phòng công sở, doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp mua vé theo hình thức tập thể.
Thành phố cũng đề xuất miễn phí 100% giá vé cho toàn bộ hành khách trong 15 ngày đầu khi tuyến đường sắt bắt đầu vận hành thương mại.
Với mức giá vé bình quân toàn tuyến trên 10.000 đồng, cự ly 5,3 km và ước diện ưu tiên chiếm khoảng 12% tổng số khách.
Cũng tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã kiện toàn 4 chức danh trưởng, phó ban chuyên trách của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong tuần vừa rồi, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao bang Thüringen, Cộng hòa Liên bang Đức do ngài Bodo Ramelow, thủ hiến bang Thüringen dẫn đầu.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Đức Trung khẳng định thành phố Hà Nội luôn sẵn sàng hợp tác và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp Đức nói chung và các doanh nghiệp của bang Thüringen.
Nói riêng đầu tư, kinh doanh tại Hà Nội, đồng thời mong muốn hai bên có thêm nhiều đoàn cán bộ trao đổi, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, tiếp tục có những dự án hợp tác cụ thể, nhất là những vấn đề Hà Nội đang cần như lĩnh vực lao động, đào tạo nghề, cung cấp thiết bị y tế kỹ thuật cao, số hóa cơ sở dữ liệu, xây dựng thành phố thông minh.

Những thông tin nêu trên báo chí vừa qua chỉ là ý kiến cá nhân của một số người, chưa phải là ý kiến chính thức của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, hiện nay với thu nhập người dân Hà Nội nói riêng và người Việt Nam nói chung, việc sử dụng phương tiện xe máy vẫn chiếm tỷ lệ rất lớn.
Thành phố hiện có gần 6 triệu phương tiện này. Tới đây Hà Nội sẽ đánh giá lại toàn bộ và công khai nội dung này.
Bên cạnh đó, tổ chức tuyên truyền để người dân Hà Nội có tác phong thói quen là khi di chuyển trong phạm vi từ 1 đến 1,5 km trở lại thì nên đi bộ.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm giúp cho hoạt động thực hiện quyết toán thuế năm 2018 được thuận lợi cho doanh nghiệp và người nộp thuế.
Tháng đồng hành cùng người nộp thuế được Cục Thuế thành phố Hà Nội đồng loạt triển khai.
Từ ngày 4 tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 4 năm 2019 ở văn phòng cục và 30 tri cục thuế các quận, huyện, thị xã.
Năm nay, nhiều giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp và người nộp thuế được đưa ra và mang lại những hiệu quả rõ rệt cho cả người nộp thuế và cơ quan quản lý.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Năm 2018, với phương châm hỗ trợ tối đa, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người nộp thuế, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp.
Giải pháp, phương thức hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc từ trả lời trực tiếp tại cơ quan thuế, trả lời qua điện thoại, email.
Đến tổ chức các buổi đối thoại với hơn 8.600 người nộp thuế trên địa bàn, qua đó nắm bắt kịp thời các khó khăn, vướng mắc của người nộp thuế để giải quyết ngay hoặc báo cáo, kiến nghị cấp thẩm quyền xem xét giải quyết.
Năm 2019, Cục Thuế thành phố sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các nhiệm vụ bảo đảm thu đúng, thu đủ, thu kịp thời các khoản thu vào ngân sách nhà nước.
Phấn đấu hoàn thành vượt mức dự toán thu ngân sách năm 2019 được Bộ Tài chính, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao. Với một cái lượng người nộp thuế rất là lớn.

Với tháng đồng hành cùng người nộp thuế, công nghệ thông tin được ứng dụng mạnh mẽ vào các bước, các khâu trong công tác quản lý thuế. Cục Thuế đã triển khai quyết liệt, thành công nhiều đề án của ngành như kê khai thuế qua mạng, nộp thuế điện tử, văn phòng điện tử, hóa đơn điện tử, hoàn thuế điện tử. Đây là giải pháp căn cơ để giải quyết tận gốc tình trạng quá tải tại cơ quan thuế.
Của những cái hồ sơ năm trước mà người ta phải khai bổ sung thì năm nay quan tâm ngay từ đầu. Thế thì ví dụ như những cái sai về cái giảm trừ gia cảnh chẳng hạn thế, hoặc là những cái về những cái lao động không thường xuyên chẳng hạn thế. Thế thì ngay từ đầu thì các đơn vị nắm được và được hướng dẫn, cho nên là sẽ tránh được những sai sót.
Năm nay thì Cục Thuế từ 15 tháng 3 là đã có gửi công văn cũng như là thư để các đại lý thuế tham gia quá trình đồng hành cùng với Cục Thuế thành phố Hà Nội.
Thì trước khi tham gia đồng hành chính thức thì Cục Thuế có tập huấn và hướng dẫn các cán bộ của các đại lý thuế để đến để tập huấn, để làm việc được tốt hơn, phối hợp được chặt chẽ hơn.
Thì năm nay chúng tôi cũng cử 5 đơn vị công ty tư vấn thuế Hà Nội chúng tôi thì có cử 5 nhân viên, 5 cán bộ đến để tập huấn và tham gia quá trình hỗ trợ.
Về cơ bản là Cục Thuế thành phố Hà Nội đã cũng làm rất là tốt trong cái công tác tuyên truyền về các cái chính sách thuế và giải đáp các cái hướng dẫn.
Về các cái vướng mắc trên các cái trang website của Cục Thuế cũng như là trên và trong qua quá trình tổ chức các cái lớp học miễn phí cho các người nộp thuế và qua cái tuyên truyền qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng mà tôi thấy là trong cái quá trình mà hỗ trợ trực tiếp tại Cục Thuế Hà Nội đây thì tôi thấy là cũng rất tốt cho người nộp thuế.
Vì sao? Vì là khi mà người nộp thuế đến nộp hồ sơ trực tiếp tại đây thì tôi thấy là cái việc mà hỗ trợ nó cũng đã giảm thiểu được rất nhiều.
Những cái thời gian và các chi phí cho người nộp thuế. Để đẩy mạnh công tác hỗ trợ người nộp thuế kiểm tra, rà soát, kiểm soát hồ sơ trước khi mang đến nộp tại cơ quan thuế qua phương thức điện tử.
Cục Thuế đã mở mới và công khai các địa chỉ thư điện tử đặt tại các phòng quản lý phục vụ cho tháng đồng hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng.
Nhằm hỗ trợ người nộp thuế thuộc các tổ chức do Văn phòng Cục Thuế thành phố Hà Nội quản lý.
Đồng thời phân luồng nhận hồ sơ ngay tại các phòng quản lý thuộc.
Đối với các đơn vị có từ 10 hồ sơ quyết toán thuế trở lên, đối với những doanh nghiệp, tổ chức có số lượng hồ sơ quyết toán thuế thu nhập cá nhân lớn.
Cục Thuế cử cán bộ thuế đến tận trụ sở của đơn vị để tiếp nhận hồ sơ, đồng thời bố trí cán bộ hỗ trợ hoàn thiện hồ sơ quyết toán thuế tại trụ sở các đơn vị có nhu cầu.
Cá nhân người lao động của doanh nghiệp, tổ chức được hỗ trợ thực hiện quyết toán thuế từ việc khai hồ sơ, kiểm tra, rà soát hồ sơ quyết toán thuế đến nộp hồ sơ đều được thực hiện tại nơi làm việc.
Không mất thời gian di chuyển đi lại.
Bây giờ cái việc mà nộp tờ khai quyết toán là nộp qua mạng. Thế thì chính vì vậy mà khi mà chúng tôi được hướng dẫn trực tiếp thì cái việc khi nộp qua mạng là chúng tôi sẽ không bị gặp khó khăn trở ngại.
Vâng, sửa chữa gì? Có nhiều sự thay đổi và thuận lợi hơn, giúp cho doanh nghiệp chúng tôi hoàn thành tốt và gửi được sớm quyết toán thuế cho người lao động.
Hôm nay lên cơ quan thuế là rất may mắn là cũng đã có một công ty đại lý thuế, mà bên đại lý thuế đã ngồi đây và hỗ trợ cho tôi.
Và tôi cũng đã biết được cách là phải chuẩn bị hồ sơ như thế nào, phải kèm theo chứng từ hoặc là phải cách kê khai hồ sơ ra sao.
Và bên đại lý thuế cũng hướng dẫn tôi là phải lên trang web khai thuế như thế nào và đồng thời họ cũng giúp tôi khai trực tuyến trên mạng luôn.
Như thế là rất nhanh chóng, thuận tiện.
Lần đầu tiên đi quyết toán thuế còn khá nhiều bỡ ngỡ nhưng đã được cơ quan thuế cũng như là công ty đại lý thuế hỗ trợ rất là nhiều và thủ tục nhanh gọn.
Tháng đồng hành cùng người nộp thuế thực hiện quyết toán thuế.
Năm 2018 được Cục Thuế thành phố đồng loạt triển khai từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4 năm 2019 ở văn phòng cục và 30 chi cục thuế các quận, huyện, thị xã.
Đến ngày 21 tháng 3 năm 2019, Cục Thuế đã tập huấn miễn phí 25 lớp cho gần 9.000 doanh nghiệp.
Hỗ trợ hướng dẫn gần 3.000 lượt người nộp thuế với trên 3,8 nghìn nội dung vướng mắc được giải đáp.
Hỗ trợ có gần 100 đơn vị là những tập đoàn, tổng công ty, tổ chức, ngân hàng, doanh nghiệp có số lượng hồ sơ quyết toán thuế lớn.
Đề nghị Cục Thuế hỗ trợ tiếp nhận.
Để triển khai thành công thì cơ quan thuế cũng đã rút kinh nghiệm mà việc triển khai tháng đồng hành cùng người nộp thuế, tháng cao điểm, tháng 3 hàng năm của các kỳ và năm trước.
Qua đó thì chúng tôi thấy rằng là cái cần tập trung quan trọng nhất đó là công tác tuyên truyền, công tác hỗ trợ đến người nộp thuế để cộng đồng doanh nghiệp và nộp thuế hiểu được những cái khó khăn, hiểu được những công việc mà người nộp thuế phải thực hiện trong kỳ tháng 3.
Bên cạnh đó thì việc hỗ trợ về cơ sở hạ tầng, về hệ thống mạng, công nghệ thông tin vô cùng quan trọng, cũng như việc bố trí về cơ sở vật chất và nguồn lực cán bộ, nguồn lực con người để tiếp xúc với người nộp thuế, hỗ trợ người nộp thuế thực hiện trong vấn đề giải quyết các khó khăn, các vướng mắc cùng với người nộp thuế để đáp ứng ngay những việc mà nộp hồ sơ cũng như kê khai và nộp các khoản thuế mới phát sinh.
Cái thống kê đến thời điểm này thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận được.
Trên 60%, gần 70% cái số lượng phải quyết toán thuế và tăng rất lớn so với cùng kỳ, tăng gần 30% so với cùng kỳ năm ngoái. Đấy là một cái nỗ lực của cán bộ công chức cũng như toàn ngành thuế thủ đô.
Tuy nhiên, đấy là một cái sự đồng hành rất lớn của người nộp thuế qua cái tuyên truyền và của cơ quan thuế nói riêng, còn còn của cả cái cộng đồng cơ quan, các cơ quan báo chí đã vào cuộc với chúng tôi.
Ngay từ những ngày đầu tháng đầu của cái tháng 3 này, với một cái tâm thế có thể nói ngắn gọn là tận tâm lắng nghe, tận tình hướng dẫn và tận tụy giải quyết.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng người nộp thuế cũng chia sẻ với cái nỗ lực của chúng tôi.
Với những giải pháp đồng bộ trong việc hỗ trợ người nộp thuế đã đạt được những hiệu quả nhất định, năm 2019, Cục Thuế thành phố sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các nhiệm vụ.
Bảo đảm thu đúng, thu đủ, thu kịp thời các khoản thu vào ngân sách nhà nước, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản.
Lý thuế và lấy trọng tâm là nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và kỷ cương, kỷ luật, đạo đức thi hành công vụ, hướng tới mục tiêu phục vụ tốt nhất cho doanh nghiệp, người nộp thuế. Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội đã quyết liệt đẩy nhanh việc thực hiện đăng ký kinh doanh qua mạng. Đến nay, Hà Nội vẫn đang là địa phương dẫn đầu cả nước với số lượng doanh nghiệp đăng ký kinh doanh qua mạng. Đây là bước tiến mạnh mẽ trong cải cách hành chính để giảm thời gian, chi phí, khuyến khích doanh nghiệp khởi nghiệp, thúc đẩy phát triển sản xuất, kinh doanh nhằm tăng trưởng kinh tế thủ đô. Mời quý vị và các bạn theo dõi những ghi nhận sau đây. Quý 1 năm 2019, Hà Nội đã cấp giấy chứng nhận đăng ký cho 6.265 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký là 51.996,5 tỷ đồng, tăng 15% về số lượng doanh nghiệp.

cục thuế thành phố sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các nhiệm vụ bảo đảm thu đúng thu đủ và đạt được những hiệu quả nhất định

Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.